Ủy ban Nhân dân huyện Trạm Tấu có báo cáo nhanh về dịch tả lợn châu Phi bùng phát tại hai thôn Tấu Dưới và Tấu Trên, xã Trạm Tấu và thôn Làng Nhì, xã Làng Nhì với 41 con bị mắc và nghi mắc, trong đó có 37 con đã chết.
Như vậy, Trạm Tấu là địa phương thứ tư của Yên Bái xuất hiện dịch tả lợn châu Phi, cùng các huyện Trấn Yên, Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ.
Hiện tại tỉnh Yên Bái đã thành lập 4 chốt kiểm dịch, phun tiêu độc khử trùng tại các vùng dịch.
Huyện Trạm Tấu đã chỉ đạo các ngành chức năng hướng dẫn nhân dân các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Cấp gần 30 lít thuốc phun tiêu độc khử trùng, 400 kg vôi bột để khử trùng chuồng trại khu vực có dịch.
Thành lập chốt kiểm dịch tự quản tại ba xã Pá Lau, Phình Hồ và Tà Si Láng, tập trung tuyên truyền hướng dẫn người dân thực hiện.
Không giấu dịch, không mua bán vận chuyển lợn bệnh lợn chết, không giết mổ tiêu thụ lợn bệnh lợn chết.
Không vứt lợn chết ra môi trường, không sử dụng thức ăn dư thừa cho lợn khi chưa qua xử lý nhiệt.